Do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây mở rộng về phía Đông Nam với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn mạnh.
Nên các tỉnh Bắc Bộ và Trung Bộ có nắng nóng và nắng nóng gay gắt với nền nhiệt độ cao nhất có nơi trên 39 độ C.
Dự kiến nắng nóng sẽ còn kéo dài 1-2 ngày tới, tiềm ẩn nguy cơ hỏa hoạn, tình trạng mất nước, kiệt sức và đột quỵ do sốc nhiệt.
Đỉnh điểm nắng nóng nằm tại khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, có nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 37 đến 40 độ C, có nơi trên 40 độ C.
Do ảnh hưởng của nắng nóng gai gắt kéo dài trong những ngày tới, kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp.
Nên có nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư.
Nắng nóng gây nên tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Để phòng nắng nóng sốc nhiệt, Bộ Y tế cũng đưa ra các khuyến cáo tới người dân hạn chế đi ra ngoài đường lúc trời nắng nóng khi không thật cần thiết.
Nếu bắt buộc phải ra đường ngoài trời nắng thì phải đội mũ, mặc quần áo chống nắng, đeo kính, uống nhiều nước.
Đặc biệt là những người lao động ngoài trời, không để nhiệt độ điều hòa trong phòng quá thấp.
Không để gió quạt thổi trực tiếp gần vào người, thực hiện ăn chín uống chín, đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.